Liên quan đến vụ lừa đảo qua mạng điện thoại bằng cách gọi điện cho phụ huynh để thông báo trẻ bị tai nạn.
Và yêu cầu chuyển tiền. Công an tp Hcm và Sở Giáo dục Đào tạo phủ nhận việc lộ thông tin có liên quan đến nhà trường.
Và Sở Giáo dục Đào tạo.
Thông tin này được đưa ra tại buổi họp báo về tình hình kinh tế xã hội và công tác phòng chống dịch.
Trên địa bàn tp hcm chiều nay, ngày 9 tháng 3 năm 2024.
Công an tp Hcm cho biết cho đến nay, công an thành phố đã tiếp nhận nhiều tin trình báo từ người dân.
Về vụ việc lừa đảo qua điện thoại.
Các đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo rất bài bản, có sự chia vai người đóng giáo viên chủ nhiệm.
Người đóng vai bác sĩ để tạo niềm tin cho phụ huynh, yêu cầu phụ huynh chuyển tiền.
Hiện Công an tp Hcm đã phát đi các khuyến cáo và tham mưu cho ban chỉ đạo 138.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Tuyên truyền cho người dân nên bình tĩnh khi tiếp nhận các thông tin này và liên lạc với nhà trường để xác minh.
Ngoài ra, Công an thành phố cũng phủ nhận việc lộ lọt thông tin cá nhân xuất phát từ nhà trường và Sở Giáo dục Đào tạo thành phố.

Đồng quan điểm với Công an tp Hcm, đại diện Sở Giáo dục Đào tạo thành phố cũng cho rằng.
Dữ liệu chuyển đổi số do Sở Giáo dục Đào tạo quản lý được kiểm soát chặt chẽ nên không thể.

Công an tp Hcm cho biết đến ngày 9 tháng 3, công an thành phố đã nhận 4 tin báo từ cơ quan báo đài.
Và ba tô giác của người dân về vụ việc nêu trên.
Đối với vụ việc này, ngày 8 tháng 3 ở huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh cũng có hai người dân cung cấp về vụ việc.
Đã nhận các cuộc điện thoại trên.
Tuy nhiên do đã có thông tin báo chí phản ánh và nhà trường cảnh báo nên cũng đã cảnh giác.